Thời điểm này đang là cao điểm của mùa dịch bệnh sốt xuất huyết.
Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội, trong những tuần gần đây,
Số ca mắc mới sốt xuất huyết được ghi nhận trên toàn thành phố vào khoảng 800 ca một tuần.
Từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận gần 8.000 ca mắc sốt xuất huyết nhưng chưa có trường hợp tử vong.
Tại các bệnh viện trên địa bàn thủ đô, liên tiếp bệnh nhân nhập viện do sốt xuất huyết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Bệnh nhân này từ Thái Bình lên chăm chồng ốm, thế nhưng được vài ngày thì thấy cơ thể nóng rét thất thường, đau nhức rồi ngất xỉu.
Khi được đưa vào Bệnh viện Thanh Nhàn, bệnh nhân được chẩn đoán mắc sốt xuất huyết. Lúc ban đầu là tôi bị nó cứ ngai gai xét, xong cuối cùng nóng, nóng quay ra nó đau hết mình mẩy, đau mình mẩy, thế là hôm ấy là ra ngoài hiên ngồi thì là tự nhiên là.
Theo các bác sĩ, số ca mắc sốt xuất huyết bắt đầu tăng từ tháng
Tuy nhiên đến tháng 10, đặc biệt trong thời gian gần đây thì tăng nhanh đột biến.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết, chu kỳ đỉnh dịch sốt xuất huyết thường diễn ra vào tháng 10 và 11 hàng năm.
Do đó dự báo những tháng cuối năm, tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tư đến ngày thứ năm là ở trong giai đoạn nguy hiểm và có một tỷ lệ rất là cao những bệnh nhân vào viện khi đã có các cái biến.
tháng trước những bệnh nhân vào viện với chúng tôi là những bệnh nhân mà đã ở

Những bệnh nhân có bệnh lý mãn tính. Vì vậy, người dân cần lưu ý các dấu hiệu, nếu nghi ngờ nên đến.
đặc biệt là các dấu hiệu phế thoát dịch huyết tương như là tràn dịch bằng phủ tràn dịch bởi bụng

xuất huyết những ngày đầu triệu chứng phần lớn chỉ là xuất nên rất dễ bị bỏ qua

Nếu có triệu chứng sốt, người dân nên sử dụng paracetamol để hạ sốt với liều lượng từ 10 đến 15 mg trên 1 kg cân nặng.
Không quá 60 mg trên 1 kg cân nặng một ngày, không dùng aspirin.
Chủ động phòng tránh mũi đốt và thường xuyên diệt.